Thưa quý vị, dịch đậu mùa khỉ diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trước tình hình này, vào ngày 1 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã ký công điện thay mặt Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các bộ ngành liên quan và các địa phương tăng cường công tác phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quán triệt chỉ đạo thông suốt.
Quyết liệt, huy động các cấp, ngành, đoàn thể tham gia vào công tác phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Và chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Giám sát chặt chẽ dịch ngay tại các cửa khẩu đối với địa phương có cửa khẩu trong cộng đồng.
Phát hiện sớm, điều trị kịp thời người mắc, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong.
Chủ động xây dựng kế hoạch, kịch bản đáp ứng, tổ chức diễn tập theo các tình huống.
Để sẵn sàng đáp ứng trong trường hợp dịch bệnh xảy ra.
Truyền thông bằng nhiều hình thức tới người dân, cộng đồng về tình hình dịch bệnh.
Và các biện pháp phòng dịch bệnh đậu mùa khỉ theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thủ tướng giao Bộ Y tế theo dõi chặt chẽ và cập nhật thông tin diễn biến tình hình dịch bệnh.
Khuyến cáo của WHO để chủ động các biện pháp phòng chống dịch, điều trị hiệu quả kịp thời.
Xây dựng kế hoạch đáp ứng về y tế với bệnh đậu mùa khỉ tại Việt Nam.